Từng bước mở cửa trở lại, ngành du lịch Việt Nam sẽ thí điểm đón khách du lịch quốc tế.
Theo ba giai đoạn bắt đầu từ tháng 11 năm nay.
Giai đoạn 1 từ tháng 11 năm 2021, thí điểm đón khách quốc tế theo các chương trình du lịch trọn gói.
Thông qua các chuyến bay thuê chuyến và thương mại quốc tế tại các khu vực.
Cơ sở dịch vụ du lịch được lựa chọn tại thành phố Phú Quốc, Kiên Giang, Khánh Hòa, Quảng Nam, Đà Nẵng, Quảng Ninh.
Giai đoạn 2 từ tháng 1 năm 2022, mở rộng phạm vi đón khách du lịch quốc tế.
Kết nối các điểm đến thông qua các chuyến bay thuê chuyến và thương mại quốc tế thường lệ.
Khách có thể tham gia các chương trình du lịch kết hợp với các điểm đến tại 5 địa phương ở giai đoạn 1.
Sau khi khách du lịch đã hoàn thành chương trình du lịch tại điểm đến đầu tiên trong thời gian 7 ngày.
Giai đoạn 3 mở cửa lại hoàn toàn đối với thị trường khách du lịch quốc tế.
Thời điểm bắt đầu giai đoạn 3 sẽ căn cứ tình hình dịch bệnh thực tế.
Và trên cơ sở đánh giá kết quả đón khách du lịch quốc tế trong hai giai đoạn đầu tiên.